Trong ngày hôm nay, có Bộ Y tế cho biết là có 3.866 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Và nâng tổng số ca được điều trị khỏi từ trước đến nay lên 50.831 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 6 959 197 liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là 6 246 333 liều, tiêm mũi 2 là 712 864 liều.
Và cũng trong chiều tối ngày hôm nay, Bộ Y tế cho biết Việt Nam ghi nhận 4.851 ca nhiễm mới.
Với 37 ca nhập cảnh và 4.814 ca được ghi nhận trong nước, trong đó 883 ca trong cộng đồng.
Như vậy là ngày hôm nay Việt Nam có thêm 8.429 ca nhiễm mới.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nội đang có chiều hướng phức tạp.
Vào ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân phường Phúc Xá, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã quyết định.
Việc áp dụng các biện pháp phong tỏa cách ly y tế đối với chợ Long Biên.
Để thực hiện phòng chống covid mười chín.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, nam bệnh nhân trú tại phường Phúc Xá.
Quận Ba Đình là người làm trong khu vực kinh doanh hải sản tại chợ.
Vào ngày 28 tháng 7, bệnh nhân xuất hiện ho sốt và cho đến ngày 2 tháng 8 được lấy mẫu sàng lọc.
Kết quả dương tính với SARS cov hai.
Sau khi phát hiện ca bệnh, ban quản lý chợ Long Biên, Ủy ban nhân dân phường Phúc Xá.
Và lực lượng chức năng quận Ba Đình đã thực hiện các biện pháp khử khuẩn.
Điều tra truy vết lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp liên quan.
Hướng dẫn người dân biện pháp cách ly y tế, khai báo y tế và theo dõi sức khỏe theo quy định.
Đồng thời tạm ngừng kinh doanh tại chợ Long Biên từ 12 h ngày hôm nay cho đến khi có thông báo mới.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Qua công tác tuần tra và kiểm tra việc chấp hành các quy định về phòng chống dịch COVID-19 của người dân.
Các xã thị trấn trên địa bàn huyện đã xử phạt 102 trường hợp vi phạm.
Cụ thể, qua kiểm tra, kiểm soát việc chấp hành các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Của người dân các xã, thị trấn Dầu Dây trên địa bàn huyện Thống Nhất đã xử phạt 102 trường hợp vi phạm.
Với tổng số tiền gần 200 triệu đồng, trong đó có 5 trường hợp không khai báo y tế.
80 trường hợp không đeo khẩu trang, 17 trường hợp ra đường không có lý do chính đáng.
Để hạn chế lây lan dịch bệnh COVID-19, Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo công an huyện.
Phối hợp với ban chỉ huy quân sự huyện bố trí các chốt kiểm soát dịch.
Tại các tuyến đường trọng yếu trên địa bàn giáp danh với các huyện khác.
Nhằm hạn chế tối đa sự lây lan của dịch bệnh covid mười chín.
Mới đây, Công an Lạng Sơn đã phá chuyên án đấu tranh làm rõ đường dây.
Làm giả hàng trăm giấy khám sức khỏe cho người có nhu cầu đăng ký thi lấy giấy phép lái xe.
Tại Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe mô tô Trường An, tỉnh Lạng Sơn.
Theo đó đã bắt giữ 9 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Các đối tượng Lương Thị Thu, Dương Văn Từ, Lê Lâm, Lô Văn Võ cùng chú tại tỉnh Lạng Sơn.
Đã câu kết với các bác sĩ, nhân viên y tế của hai phòng khám số 83 Tam Thanh.
Và số 257 Trần Đăng Ninh, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Làm giả hơn 100 giấy khám sức khỏe cho người đăng ký thi sát hạch cấp giấy phép.
Lái xe mô tô hạng A1 A2 để trục lợi.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi làm việc của các đối tượng.
Thu giữ nhiều tài liệu vật chứng có liên quan và hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Đang hoàn thiện hồ sơ để khởi tố 9 đối tượng trên.
Đây là vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, có tổ chức và liên quan đến nội bộ cơ quan nhà nước.
Cùng với hàng nghìn công dân ngoài xã hội gây mất ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hà Nội đã lập hàng trăm chốt kiểm soát trên địa bàn toàn thành phố để tuyên truyền nhắc nhở.
Và xử lý những trường hợp cố tình vi phạm về việc ra đường khi không có việc cần thiết.
Đa phần người dân đã chấp hành nghiêm túc chỉ thị.
Thế nhưng vẫn còn có những trường hợp đã cố tình vi phạm khi được lực lượng chức năng kiểm tra.
Thì đưa ra rất nhiều lý do khác nhau.
Đang đi ra ngoài không cần khi cần thiết đấy. Em ký biên cá nhân vi phạm ký biên bản. Dù chỉ thị đã được áp dụng gần 10 ngày qua.
Thế nhưng nhiều người vẫn ra đường khi không cần thiết với những lý do khác nhau.

Chúng tôi đã lập biên bản và xử lý. Khi mà phát hiện vi phạm thì công an, lực lượng chức năng phối hợp cùng với.
và xử lý những trường hợp cố tình vi phạm về việc ra đường khi không có việc cần thiết

thế nhưng nhiều người vẫn ra đường khi không cần thiết

thế nhưng nhiều người vẫn ra đường khi không cần thiết
Em bảo chụp cho giấy nhập viện.
trường hợp này là chở khách hả
Tất cả các giấy tờ thì đã thực hiện theo đúng quy định.
Đối với các trường hợp mà không đảm bảo.
Chúng tôi trước mắt là tuyên truyền nhắc nhở.
Và xử phạt đối với các trường hợp mà không có.
Các cái giấy thông hành cũng theo quy định.
Tất cả các lực lượng chức năng.
Đang căng mình thực hiện nhiệm vụ phòng chống.
Ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần có ý thức chấp hành nghiêm.
Những chỉ thị mà cơ quan nhà nước đưa ra.
Để sớm trở lại với cuộc sống bình thường.
Trước tình hình dịch bệnh vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp khó lường.
Thì tiêm chủng là biện pháp tối ưu.
Để ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Cùng với thành phố Hồ Chí Minh.
Thành thủ đô Hà Nội cũng đang nỗ lực triển khai.
Tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín cho toàn dân.
Với mục tiêu thần tốc nhất.
Nhận vaccine đến đâu.
Tổ chức tiêm ngay đến đó.
Nhanh chóng bao phủ miễn dịch trong cộng đồng.
Đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Nhà thi đấu Trịnh Hoài Đức.
Với sức chứa 2.000 chỗ ngồi.
Hệ thống cơ sở vật chất khá tốt.
Nhanh chóng được trưng dụng làm bệnh viện giã chiến.
Tiêm chủng vaccine với quy mô lớn.
Trên địa bàn quận Đống Đa.
Tại đây cũng đã thiết lập những vách ngăn.
Tạo thành các ô riêng biệt.
Từ nơi khám sàng lọc tới nơi tiêm.
Đều đảm bảo giãn cách.
Dự kiến công suất tiêm chủng tại đây.
Đạt 1 mũi mỗi ngày.
Tinh thần là thần tốc.
Cái an toàn vẫn là trên hết, chúng tôi vẫn chuẩn bị, vẫn phải.
cho người dân theo đối tượng ưu tiên
Tôi cũng đã chuẩn dùng các cái vách ngăn để đảm bảo.
Định trong công tác tiêm chủng. Đây là lần.
Thứ sáu, quận Đống Đa tiến hành tiêm chủng vaccine cho người.

Quận sẽ tổ chức tiêm khoảng 25.680 mũi tiêm.
Chủ yếu là AstraZeneca cho người dân.
Đa phần người dân được tiêm chủng lần này.
Đều rất vui mừng và ủng hộ.
Chủ trương chung của thành phố.
Tiêm chủng này.
Thì là nên là trách nhiệm của mọi người. Bởi vì là em cũng có tìm.

Thì là.
Không phải là mình sẽ miễn dịch được ngay.
Nhưng mà nếu mà mình có vô tình bị mắc.
Thì mình sẽ không bị những cái triệu chứng mạnh.
Và là người dân mà được sự quan tâm của nhà nước.
Mà để tiêm.
Phổ cập cho toàn dân như này.
Đấy là để cho chúng ta cùng có tinh thần.
Chống dịch cảm thấy là rất là tốt.
Mọi sự quan tâm của chính phủ và nhà nước.
Với người dân như này cảm thấy là an tâm.
Hiện nay, trên khắp các quận huyện.
Thành phố Hà Nội đang nỗ lực.
Đẩy nhanh tiêm chủng vaccine covid cho toàn dân.
Tại huyện Quốc Oai đã được.
Thành phố phân bổ 14 liều vaccine.
Chủ yếu là AstraZeneca.
Để đảm bảo mục tiêu hoàn thành kế hoạch tiêm chủng.
Trên địa bàn, huyện đã tăng cường đội ngũ.
Y bác sĩ tiến hành tiêm chủng vào ban đêm.
Và đến nay đã hoàn thành cơ bản.
Công tác tiêm chủng trên toàn huyện.
Hiện tại là trạm Sài Sơn.
Có đối tượng đồng nhất huyện.
Chúng tôi phải có kế hoạch triển khai.
Tiêm tối thì nó cũng anh em rất vất vả.
Nhưng cố gắng.
Thế thì hiện tại thì Sài Sơn là một đã tiêm tối.
Được hai buổi tối.
Thế thì hiện tại thì tối nay là tối thứ hai.
Với tinh thần khẩn trương.
Cũng như là vẫn phải đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Thì trạm phối hợp với.
Các ban ngành đoàn thể của xã.
Đã thực hiện tương đối là ổn định.
Mặc dù với khối lượng công việc lớn.
Đội ngũ nhân viên y tế hạn chế.
Tuy nhiên, các quận huyện vẫn đang nỗ lực hết mình.
Để hoàn thành kế hoạch tiêm chủng.
Đảm bảo nhận vaccine đến đâu.
Tổ chức tiêm ngay đến đó.
Nhanh chóng bao phủ miễn dịch trong cộng đồng.
Đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Vào sáng ngày hôm nay.
Ngày 3 tháng 8, 415.
Do chính phủ Anh tài trợ đã về Việt Nam để chống dịch.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết là.
Tính tới sáng ngày hôm nay trên cả nước.
Đã có gần 7 triệu liều vaccine.
Đã được tiêm cho lực lượng tuyến đầu chống dịch và người dân.
Trong đó có gần 713.000 người.
Đã tiêm đủ hai mũi.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cho biết.
Hiện vẫn còn một số địa phương, đơn vị.
Chậm trễ trong việc tổ chức tiếp nhận.
cũng như phân bổ triển khai tiêm vaccine covid mười chín.
Để đạt được mục tiêu.
Tiêm chủng vaccine COVID-19 cho người dân.
Với tỷ lệ bao phủ cao trong năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt trong bối cảnh.
Dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Tại nhiều tỉnh thành phố.
Dự kiến số lượng vaccine được cung ứng.
Có thể tăng nhiều trong thời gian tới.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương, đơn vị.
Đẩy nhanh và tăng tốc độ tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Đã được phân bổ.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương.
Không giới hạn điểm tiêm, không giới hạn số lượng tiêm.
Trong một buổi.
Thời gian chờ đợi sau tiêm thay đổi.
Tùy theo các địa phương quyết định.
Các địa phương phải lập kế hoạch tiêm nhanh chóng nhất có thể.
Nhưng phải đảm bảo an toàn.
Thưa quý vị, từ hôm nay.
Ngày 3 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Bước vào đợt 6 tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho người dân.
Đang trong quá trình được trình cho Bộ Y tế kiểm định độ an toàn.
Nên sẽ không đưa vào tiêm trong đợt này.
Tính đến tối ngày 2 tháng 8.
Theo thống kê chưa đầy đủ.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được 920.329 liều vaccine phòng covid mười chín.
Như vậy, thành phố đã cơ bản hoàn thành.
Đợt tiêm thứ năm.
Với mục tiêu trên 900 liều.
Trong vòng 10 ngày tiêm.
Tính từ ngày 22 tháng 7.
Trong đợt thứ năm có 1.039 người có phản ứng sau tiêm.
Tuy nhiên hầu hết là triệu chứng nhẹ.
Và được xử lý ổn định.
Không có trường hợp nào ảnh hưởng đến sức khỏe.
Đợt tiêm thứ sáu lần này sẽ rất đặc biệt.
Dự kiến sẽ kéo dài đến hết tháng 8 năm 2021.
Với sự hỗ trợ của chính phủ.
Hiện theo thống kê, người từ 18 tuổi trở lên.
Thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 7 triệu người.
Thành phố đã tiêm được 2 triệu liều.
Mặt khác, có khoảng 800.000 người đã tiêm mũi một vaccine AstraZeneca.
Trước ngày 30 tháng 6.
Cần phải tiêm mũi 2 vào cuối tháng 8.
Và khoảng 25 người tiêm mũi một vaccine Moderna.
Trước ngày 31 tháng 7.
Cần phải tiêm mũi 2 vào tuần cuối tháng 8.
Do vậy tổng số cả mũi 1 và mũi 2.
Thành phố cần có khoảng 5,5 triệu liều.
Tăng công suất đường truyền.
Huy động nhân lực của nhân viên cấp cứu.
Hoán đổi xe trung chuyển để vận chuyển bệnh nhân.
Đó là những biện pháp mà ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh.
Đang nỗ lực và nhận được sự hỗ trợ tích cực.
Từ phía doanh nghiệp.
Để giải quyết ủng ứ cho hệ thống cấp cứu 115.
Để đảm bảo là mọi bệnh nhân được cấp cứu kịp thời.
Tổng đài giả chiến cấp cứu 112.
Đặt tại công viên phần mềm Quang Trung.
Nhận khoảng 4 đến 5 ngàn cuộc điện thoại.
Đề nghị hỗ trợ cấp cứu.
từ người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đa phần các cuộc gọi đều liên quan đến dịch bệnh.
Trung tâm hiện có 20 người.
Là lực lượng nồng cốt.
Tình nguyện viên đã được huấn luyện cấp tốc.
Có thể nghe điện thoại, xử lý các thông tin.
Tất cả đều thực hiện ba tại chỗ.
Để đảm bảo hoạt động 24 trên 24 giờ.
Với công suất 40 đường truyền.
Và có thể mở rộng hơn nữa.
Sau khi mà vào trong tổng đài cấp cứu 115.
Thì chúng tôi sẽ chia làm ra hai bộ phận.
Thứ nhất là bộ phận tiếp nhận.
Nó gồm cái bộ phận tiếp nhận này thường là.
Các tình nguyện viên.
Là các sinh viên.
Các cái sinh viên của Phạm Ngọc Thạch.
Sinh viên của bên thành đoàn.
Rồi một số anh chị em của bên tổng đài.
Của tập đoàn Phương Trang.
Thì mấy anh chị này sẽ tiếp nhận thông tin.
Và sau đó sẽ đưa qua một cái bộ phận gọi là xử lý thông tin.
Khi mà tiếp nhận thông tin xong.
Thì cái bộ phận xử lý thông tin này sẽ.
Sàng lọc lại thêm một lần nữa.
trong quanh đại đây có phải trường hợp cấp cứu không
Nếu là trường hợp cấp cứu thì sẽ điều phối cấp cứu.
Còn trong trường hợp là.
Nhẹ hơn thì sẽ điều phối cái lực lượng taxi cấp cứu.
Sau khi đã tăng công suất đường truyền.
Khắc phục được điểm nghẽn về mạng.
Thì vấn đề khó khăn tiếp theo cần được khắc phục sớm.
Là xe cứu thương để vận chuyển bệnh nhân.
Hiện nay xe cứu thương ngoài vận chuyển bệnh nhân.
Còn phải làm các công tác khác.
Như phục vụ xét nghiệm, tiêm vaccine.
Trong khi trung tâm cấp cứu 115 chỉ quản lý 23 chiếc.
Nên cần phải được bổ sung.
Để đáp ứng nhu cầu vận chuyển bệnh nhân mắc Covid 19.
Thưa quý vị và các bạn.
Hơn 200 chiếc xe 16 chỗ như thế này.
Đã và đang gấp rút được hoán cải.
Để trở thành xe cứu thương.
Trong tình hình dịch bệnh diễn ra tại Hồ Chí Minh.
Đang hết sức căng thẳng.
Các xe cứu thương hoạt động quá công suất, quá tải.
Thì đây là một sự bổ sung kịp thời.
Và vô cùng quan trọng.
Chỉ trong vòng 2 ngày.

Việc gắn tấm vách ngăn, tháo hàng ghế sau.
Tạo không gian để cố định ban ca cứu thương.
Sau đó được bàn giao cho ngành y tế thành phố.
Mỗi xe bao gồm tài xế, nhân viên y tế.
Theo xe và trang bị thêm hai bình oxy 7 lít.
Bộ test nhanh khử trùng.
Và các phương tiện thiết yếu phục vụ nhiệm vụ cấp cứu.
sau khi nhận được công quan hai nghìn năm trăm năm mươi ba
Của Ủy ban nhân dân thành phố.
Thì yêu cầu phương trang.
Là chuẩn bị 200 xe.
Để phục vụ.
Cho việc đưa đón bà con.
Bị bệnh Covid về các khu cách ly.
Thì sau khi nhận công văn.
Thì công ty Phương Trang đã tiến hành ngay trong đêm.
Cũng như là cho lực lượng để tăng ca.
Và để hoán cải.
Thành xe cứu thương.
Thì ngày thứ nhất thì như hôm qua.
Thì chúng tôi đã giao cho 22 quận huyện.
Là trên 50 xe.
Và ngày hôm nay tiếp tục.
Thì chúng tôi sẽ giao thêm tiếp 50 xe.
Để cho mà.
Phục vụ cho cái việc mà có tất cả các quận huyện.
Bà con bị Covid.
Về các khu cách ly.
Với việc triển khai nhanh chóng, đồng bộ.
Từ tổng đài tiếp nhận thông tin.
Đến phương tiện vận chuyển.
Và bệnh viện tiếp nhận cho thấy.
Thành phố Hồ Chí Minh đang dồn toàn lực.
Để bảo vệ tính mạng của người dân.
Trong cuộc chiến với đại dịch.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh hôm nay vừa chia sẻ.
Với số lượng cả triệu người ngoài tỉnh.
Đang sinh sống và làm việc tại thành phố.
Nếu ồ ạt rời thành phố.
Về các tỉnh trong thời gian ngắn.
Thì công tác tổ chức gặp nhiều khó khăn.
Nhất là địa phương tiếp nhận.
Theo đó, lãnh đạo thành phố.
Đề nghị bà con bình tĩnh, yên tâm.
Ở lại thành phố trong giai đoạn khó khăn này.
Về phía chính quyền, thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tập trung nguồn lực, sự giúp đỡ của các địa phương.
Kể cả ngân sách, quỹ dự trữ.
Để đảm bảo chăm lo.
Nếu tất cả người dân về quê vào thời điểm này.
Thì công tác tổ chức, đặc biệt là đón nhận.
Của các tỉnh sẽ rất khó khăn.
Bên cạnh đó, nhiều tỉnh thành và thành phố Hồ Chí Minh.
đang thực hiện giãn cách xã hội.
Hạn chế di chuyển giữa các địa bàn.
Nên nếu số lượng người về lớn.
Thì bất khả thi trong công tác tổ chức.
Hiện tp hcm đã đề nghị các phường xã thị trấn.
Nắm danh sách bà con công nhân lao động.
Sinh viên bị mất việc thời gian qua.
Không có thu nhập, cuộc sống khó khăn để hỗ trợ.
Tiếp theo là những tin tức.
Từ các tỉnh thành khác mà chương trình vừa cập nhật.
Đến hôm nay ngày 3 tháng 8.
Tỉnh Đồng Nai ghi nhận thêm.
bốn trăm ba mươi một ca dương tính mới với covid mười chín
Gồm 69 ca qua sàng lọc.
Và 362 ca trong khu cách ly phong tỏa.
Để hạn chế dịch bệnh lây lan.
Ngành y tế đề xuất chính quyền các địa phương.
Và ban quản lý các khu công nghiệp.
Cần khẩn trương quyết liệt tổng kiểm tra toàn bộ.
Các doanh nghiệp thực hiện ba tại chỗ.
Quản lý chặt, không để cho doanh nghiệp cho công nhân về.
Khi chưa có xét nghiệm âm tính.
Doanh nghiệp đủ điều kiện thì tiếp tục hoạt động.
Tiếp tục tăng cường xét nghiệm tầm soát.
Phát hiện sớm ổ dịch trong các khu nhà trọ, khu dân cư.
Hạn chế dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Trước tình hình dịch bệnh đang rất phức tạp.
Tỉnh Đồng Nai đã quyết định thành lập.
tổ truy vết nhanh phòng chống dịch covid mười chín
Gồm 15 thành viên.
Trong đó có 6 thành viên thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Cdc tỉnh Đồng Nai.
Và 9 thành viên thuộc công an tỉnh.
Tổ truy vết nhanh làm việc thường trực 24 trên 24 trong ngày.
Để cập nhật tổng hợp nhanh các nguồn thông tin.
Phân tích thông tin dữ liệu về các ca bệnh f.
Các trường hợp F1 F2.
Kịp thời báo cáo đề xuất ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh.
Xử lý việc truy vết xét nghiệm.
Và đánh giá nguy cơ lây lan.
Sẵn sàng trực tiếp kích hoạt để tiến hành điều tra.
Xác minh truy vết các trường hợp đi đến từ vùng dịch về địa phương.
Đề xuất kiến nghị cơ quan chức năng xử lý nghiêm theo quy định.
Đối với các trường hợp khai báo quanh co gian dối.
Không trung thực làm lây lan dịch bệnh.
Tối ngày 3 tháng 8.
một tổ tuần tra lưu động kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín
Trên quốc lộ 20.
Đoạn qua đèo Gran.
Cửa ngõ đi vào thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Liên tiếp phát hiện bốn ô tô tải.
chở bảy người trốn trong thùng xe.
Nhằm qua mắt các chốt kiểm dịch để vào thành phố Đà Lạt.
Qua kiểm tra có 6 trên 7 trường hợp.
Không có giấy xét nghiệm âm tính sars cov hai.
Làm việc với cơ quan chức năng.
Các tài xế và 7 người trốn trong thùng xe tải.
Đã thừa nhận hành vi sai phạm.
Tổ công tác yêu cầu những người này quay lại huyện Đơn Dương.
thực hiện xét nghiệm covid mười chín
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa triệt xóa đường dây.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Với số tiền giao dịch một ngày lên đến 300 triệu đồng.
Lực lượng công an bắt quả tang Bạch Văn Tiệp.
Ngay tại nhà riêng tại phố Nguyễn Trung Ngạn.
Thị trấn Ân Thi, huyện Ân Thi.
Khi đang có hành vi mua bán số lô số đề.
Với số tiền gần 6 triệu đồng.
Thu giữ tại nhà của Tiệp.
triệu đồng tiền mặt, 37 hợp đồng vay tiền.
Một khẩu súng hơi, 175 viên đạn.
Đạn dạng súng hơi.
Và nhiều vật chứng liên quan.
Cùng ngày, bốn đối tượng có hành vi.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bằng hình thức chuyển nhận bảng lô đề với Tiệp.
Cũng đã ra đầu thú.
Quá trình điều tra xác định trong khoảng thời gian.
Từ năm 2016 đến nay.
Bạch Văn Tiệp đã có hành vi cho vay nặng lãi.
Trong giao dịch dân sự với tổng số tiền cho vay.
Gần 2 tỷ đồng.
Đặc biệt từ tháng 2 năm 2000.
Đến tháng 7 năm 2021.
Tiệp cùng đồng bọn đã tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc bằng hình thức mua bán.
số lô số đề với số tiền giao dịch.
Trung bình mỗi ngày khoảng từ
Đến 300 triệu đồng.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tại Bình Định vào sáng ngày hôm nay.
Hạt Kiểm Lâm huyện Tuy Phước.
Hạt Kiểm lâm Liên huyện Tuy Phước, Quy Nhơn cho biết.
Là kết quả đo đạc đã xác định.
Có gần 15 hecta rừng trồng.
Ở tiểu khu 329B.
Thuộc phường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn.
Đã bị cháy, chủ yếu là cây bạch đàn.
Keo lai do người dân trồng.
Trước đó vào khoảng 12.
Ngày 30 tháng 7, lửa đã bất ngờ.
Bùng phát bên trong diện tích rừng trồng kể trên.
Sau đó cháy lan diện rộng.
Sau 11 giờ chữa cháy, hơn 300 cán bộ chiến sĩ.
Mới dập tắt được đám cháy.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận định.
Người dân đốt vàng mã để tàn lửa phát tán.
Dẫn đến cháy rừng.
Và hiện tại cơ quan chức năng đang xác minh.
Làm rõ đối tượng gây ra vụ cháy.
Lợi dụng tình hình giãn cách xã hội.
Có một nhóm đối tượng đã tàng trữ.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện bắt quả tang và thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Theo đó vào khoảng 18 h ngày hai tháng 8.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu.
Bắt quả tang hai đối tượng gồm.
Huỳnh Hiếu Hưng và Lý Thị Vi.
Cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Đang vận chuyển một bịch ni lông có chứa 50 gram ma túy đá.
Trên địa bàn khóm 7, phường 5, thành phố Bạc Liêu.
Tiếp đó lực lượng chức năng.
Đã bắt quả tang hai đối tượng.
Là Lâm Diên và Lưu Trọng Nhân.
Đang tàng trữ hai gói ni lông có chứa 60 gram ma túy đá.
Làm việc với cơ quan công an.
Các đối tượng khai nhận số ma túy trên.
Mua của một đối tượng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan công an.
Tiếp tục điều tra.